Hiện nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông đã xuất hiện một số cơn mưa đầu mùa, nhưng tại nhiều huyện thuộc phía bắc của tỉnh Đắk Nông đến nay vẫn chưa có mưa, làm hàng trăm hecta cây trồng thiếu nước có nguy cơ chết hoặc giảm năng suất, khiến nông dân đứng ngồi không yên.
Trước thực trạng này, các đơn vị địa phương trong tỉnh đang ra sức tìm giải pháp để giúp nông dân chống hạn, cứu cây trồng.
Đây là hồ thủy lợi Đắc Ken, xã Đắc Lao, huyện Đắc Minh. Với dung tích thiết kế hồ chứa khoảng 30.000 m khối, phục vụ nước tưới cho gần 68 hecta cây công nghiệp theo quy hoạch.
Tuy nhiên do người dân sản xuất tự phát tăng diện tích lên hàng trăm hectare nên dẫn đến thiếu nước tưới ngay từ đầu mùa khô, khiến nhiều diện tích cây trồng có nguy cơ chết hoặc giảm năng suất lớn.
Vừa qua thì coi nhà nước cũng hỗ trợ cho vấn đề cái đường thủy lợi trên là về thì cho nên cũng kịp.
Để cứu cây trồng cho người dân, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi tỉnh Đắk Nông đã đầu tư hàng trăm triệu đồng.
Lắp đặt trạm bơm trung chuyển, bơm điều tiết nước khoảng 3 km từ Hồ Tây vào Hồ Đắc Ken, giúp nông dân chống hạn, cứu hàng trăm hecta cây trồng.
Theo báo cáo đánh giá tổng hợp của toàn bộ trên địa.
Bàn huyện nếu mà thời tiết diễn biến không thuận lợi thì có khoảng trên 8.000 hecta cây trồng các loại sẽ bị hạn hán vào cuối vụ của đông xuân 2018.
Trước diễn biến thời tiết như vậy thì Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng như Chi cục Thủy lợi sẽ tiếp tục phối hợp với các địa phương.
Các đơn vị có liên quan để tiến hành kiểm tra, đánh giá tình hình diễn biến nguồn nước.
Các phương án để đảm bảo cái nguồn nước phục vụ sản xuất.
Theo thống kê, đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Đắk Nông đã có 197 trên 236 công trình thủy lợi.
Mực nước xuống thấp hơn so với mực nước dâng bình thường.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, Tây Nguyên nói chung và Đắk Nông nói riêng.
Tình trạng nắng hạn sẽ tiếp tục diễn biến hết sức phức tạp.
Vì vậy, ngoài giải pháp chống hạn cấp bách của ngành nông nghiệp, các đơn vị, địa phương.
Thì người dân phải chủ động trong việc sử dụng nguồn nước hợp lý, tưới nước tiết kiệm.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do hạn hán gây ra.
Về lâu dài, Đắk Nông cần chuyển đổi cơ cấu cây trồng hợp lý, tăng cường trồng rừng.
Tạo độ che phủ, quản lý và khai thác nước ngầm hợp lý để tránh thiệt hại cho người nông dân.